Tại xóm Bó Lành, xã Cao Thăng, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa xảy ra vụ sập giếng nước khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 16 h ngày 28 tháng 6, anh Mạc Văn Sắt sinh năm 1985 và anh La Văn Động sinh năm 1994 cùng trú tại xóm Bó Lành, xã Cao Thăng, huyện Trùng Khánh đã leo xuống giếng để kè đá thành giếng thì bất ngờ giếng bị sập.
Người dân đã nhanh chóng có mặt để giải cứu, nhưng do giếng sâu, khối lượng đất đá bị sập khá lớn, khó khăn cho lực lượng cứu hộ, anh Sát và anh Động đã tử vong ở đáy giếng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo huyện Trùng Khánh, Ủy ban nhân dân xã Cao Thăng đã hỗ trợ 10 triệu đồng cho gia đình nạn nhân Mạc Văn Sắt là hộ nghèo và hỗ trợ 7 triệu đồng cho gia đình nạn nhân La Văn Đậu.